Bất chấp dịch bệnh viêm phổi cấp đang lây lan, chính phủ Trung Quốc vẫn đảm bảo nguồn cung nhu yếu phẩm hàng ngày ổn định tại các thành phố lớn.
Cũng như đảm bảo bình ổn giá nhằm tránh xảy ra tình trạng người dân phải mua tích trữ hàng hóa.
Bộ Thương mại Trung Quốc cho biết các nhu yếu phẩm hàng ngày như thịt, gạo, dầu ăn nhìn chung được dự trữ đủ ở các thành phố lớn trên cả nước.
Lượng dự trữ hiện nay ở thành phố Vũ Hán, tỉnh Hồ Bắc, tâm điểm bùng phát dịch bệnh.
Có thể đảm bảo cung cấp gạo và dầu ăn trong vòng 15 ngày, thịt lợn và trứng trong vòng 10 ngày và rau xanh trong vòng 5 ngày.
Bên cạnh đó, Ngân hàng Trung ương Trung Quốc đã triển khai các biện pháp nhằm cung cấp đủ lượng tiền mặt để đáp ứng các nhu cầu về trả lương.
Và mua các thiết bị cần thiết liên quan đến việc phòng chống virus corona.